Kịp thời ngăn chặn. Nữ tiếp viên hàng không là Hoàng Thị Ngọc Anh và đối tượng còn lại là Nguyễn Ngọc Sang, đều trú tại chung cư Times City, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngọc Anh và Sang đã hoàn thành thủ tục hải quan, thủ tục an ninh và lên máy bay chặng Việt Nam Hàn Quốc.
Sau khi lên máy bay đã có hành vi cất giấu khoảng hơn 3 kg vàng, tương đương với 80 cây vàng, trị giá ước tính khoảng gần 3 tỷ đồng dưới ghế ngồi của hai đối tượng.
Được biết, hai đối tượng vận chuyển số vàng này xuất cảnh sang Hàn Quốc với mục đích bán kiếm lời và không khai báo với cơ quan hải quan.
Toàn bộ số tăng vật nói trên đã được niêm phong và bàn giao cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội.